Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố vụ án hình sự và tạm giam hai bị can gồm Lại Thị Loan và Nguyễn Mạnh Chiến.
Cùng chú tại huyện Kim Bảng để điều tra về hành vi tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Trước đó vào ngày 1 tháng 7, tại sân bay Nội Bài, lực lượng chức năng kịp thời phát hiện ngăn chặn Lại Thị Loan và Nguyễn Mạnh Chiến.
Đang tổ chức cho 6 người trốn sang Campuchia. Các đối tượng khai nhận do có thời gian làm việc tại Campuchia.
Từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022, Loan về nước và rụ rỗ được 6 nam nữ thanh niên ở tỉnh Hà Nam và Sơn La.
Sau đó, hứa hẹn đưa sang Campuchia làm việc với mức lương là 900 usd mỗi người một tháng và mỗi người phải nộp cho Loan số tiền khoảng 4.